Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Đức Hiếu.
Trú tại khu dân cư Khánh Hội, phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương về hành vi chống người thi hành công vụ.
Lúc 21 h 30 phút ngày bảy tháng 10, tổ công tác 151 thuộc Công an tỉnh Hải Dương làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm tại đường Trường Trinh thuộc phường Tân Bình, thành phố Hải Dương.
Thì phát hiện Hiếu không đội mũ bảo hiểm, chạy với tốc độ nhanh đi từ hướng vòng xuyến về phía chốt kiểm soát.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hải Dương đã ra tín hiệu yêu cầu đối tượng dừng xe để kiểm tra đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, đối tượng Hiếu không chấp hành mà tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy phía trước.
Và đâm thẳng vào người đồng chí Trung tá Đặng Xuân Hoàn, làm đồng chí Hoàn bị thương.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn của Nguyễn Đức Hiếu là 0,375 mg trên một lít khí thở.